Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Hiền.
Trú tại xã Nâm Giang, huyện Đắk Song về tội cố ý gây thương tích.
Từ năm 2012 đến nay, Hiền sống như vợ chồng với chị Phan Thị Mỹ Hà.
Vào chiều ngày 22 tháng 10, giữa Hiền và chị Hà xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Bực tức vì bị xúc phạm nên Hiền đã đánh chị Hà.
Khiến chị Hà ngã xuống đập đầu vào nền nhà.
Sáng ngày hôm sau, ngày 23 tháng 10, Hiền cùng một số người khác đi làm rẫy.
Còn chị Hà ở nhà.
Đến chiều ngày 25 tháng 10, mọi người phát hiện chị Hà nằm bất tỉnh trong nhà.
Nên Hiền cùng một số người khác đưa chị Hà đi cấp cứu.
Đến trạm y tế xã thì phát hiện chị Hà đã tử vong.
Nên Hiền đến công an xã Nâm Giang đầu thú.